Việc này tiềm ẩn rất nhiều rủi ro bởi vì nhiều đối tượng sẽ lợi dụng cái việc mua bán này để có thể là mang tính là lừa đảo hoặc là bán những cái hàng kém chất lượng.
Em biết được là bạn ấy vẫn đi lừa tiếp, không phải mỗi bản thân em.
Bởi vì là trước em này có một đơn vị ở trên Hà Đông cũng đã làm đơn tố cáo, số tiền cũng rất là lớn, hơn 900 triệu.
Đừng có để lòng tin nó quá mà mình phải xác thực thật nhiều nơi để rồi mới đưa ra hành động.
Trở lại với câu chuyện chính mà chúng tôi đã giới thiệu ở phần đầu của chương trình.
Đó là những nguy cơ rủi ro mà khách hàng phải đối mặt khi mua các sản phẩm du lịch trực tuyến.
Hầu hết trong các giao dịch này, khách hàng đều phải chuyển tiền trước nên đã tự mình nhận phần nắm đằng lưỡi, còn người bán nắm đằng chuôi.
Nhiều giao dịch mà tiền trao đi, khách hàng nhận về quả đắng.
Tháng 7 năm 2020, hàng trăm người đã đồng loạt tố cáo phòng vé Anh Anh lừa đảo ôm hàng tỷ đồng của khách rồi biến mất tăm.
Với chiêu bán voucher du lịch gồm vé.
Máy bay và khách sạn giá rẻ, phòng vé này đã thu hút được một lượng lớn đơn hàng.
Nhận được tiền của khách, người bán đã đóng cửa cửa hiệu, tắt số hotline, đóng các tài khoản mạng xã hội, rồi biến mất.
Cơ hội lấy lại tiền của khách cho đến giờ này vẫn hết sức nhỏ nhoi.
Mua các sản phẩm du lịch trên mạng, nhiều người đã phải nhận trái đắng vì vội tin vào các chiêu giá rẻ, khuyến mại.
Mà không biết rằng mình đang giao dịch với các tài khoản Facebook giả mạo.
Sau khi khách đã đặt mua dịch vụ du lịch trên mạng, các đối tượng thuyết phục nạn nhân chuyển tiền qua tài khoản ngân hàng.
Mình chưa biết cụ thể đặt vé như nào, thì có tham gia một cái hội nhóm tên là review voucher, combo voucher các thứ, thì mình có vào đấy.
Thế là có một tài khoản tên là Đại Việt nhảy vào comment và có báo giá cho mình về vé máy bay đi.

Khi chuyển tiền thì không thể gọi điện hay liên lạc được với các bên tự nhận là đại lý, nhà xe du lịch.
Sau khi nhận được số tiền thì Facebook đấy đã chặn mình và cái số điện thoại mình dùng để liên lạc để với bạn ý thì cũng bị chặn và không thể liên lạc được nữa.
Còn đây là trường hợp chị Nguyễn Thị Phương ở Thanh Xuân, Hà Nội.
Mua voucher du lịch giá rẻ trên mạng, nhưng đến khi đến điểm du lịch, chị mới biết.
Đây là một tấm voucher giả và không thể áp dụng được tại điểm du lịch này.
Tôi cũng xem trên mạng thì thấy một cái trang bạn cá nhân thôi, có đăng một cái voucher giá rất là tốt.
Thì cũng inbox để hỏi, thì thấy giá rất tốt thì cũng quyết định mua.
Nhưng khi đến mua xong thì check các dịch vụ ở trên đấy tại thời điểm đấy thì lại không sử dụng được.
Với những thương vụ lớn, các đối tượng thường tạo dựng lòng tin bằng các giao dịch thành công ban đầu.
Sau đó đợi đến khi đủ mồi thì chốt kèo cuối rồi biến mất.
Hiện không thiếu những trường hợp dính bẫy vì công thức đơn giản đó.
Gần đây, một nhóm những người làm đại lý mua vé máy bay cung cấp cho khách du lịch đã đến truyền hình Công an Nhân dân.
Tố cáo một nhân vật có những biểu hiện lừa đảo họ bằng chiêu thức tương tự.
Trong nhóm này.
Chị Nguyễn Thị Hồng ở Đông Anh, Hà Nội là người mất tiền nhiều nhất, hơn 300 triệu đồng.
Thì cứ khách đoàn nào chuyển hết một cục thì em chuyển hết cho bạn đấy.
Thế sau đó là bạn làm cho em cái vé qua mail thì là đều có hết số vé, đầy đủ cốt vé.
Nhưng mà đến thời điểm em chuyển tiền xong, nhưng mà có nghĩa là bạn gửi mail thì em chưa check luôn.
Nhưng một hai hôm sau em check thì em thấy trên hệ thống nó báo là vé chỉ là tạm thời giữ chỗ.
Hoặc là có những vé đã bị hủy thì em có nhắn tin hỏi bạn là.
Thế tại sao lại?
Vé xuất rồi mà có số vé rồi lại là hủy là sao?
Thì bạn bảo là đấy là cái mô hình làm của bọn em riêng.
Nhưng miễn là cứ đến ngày bay là khách của chị bay thôi, không vấn đề gì cả.
Thì em rất là tin tưởng.
Nhưng mà đến sát gần ngày bay rồi thì là bắt đầu bạn ấy báo cho em là bạn không có khả năng trả vé nữa.
Vì một lý do là bị người lọ người kia lại cũng không làm cho bạn ấy có vé ra được.
Thế là bạn đấy viết cho em giấy nhận nợ.
Nhưng mà viết giấy nhận nợ thì không viết giấy nhận nợ hết tổng số tiền.
Chỉ nói là không giả được em trong cái tháng 6 thôi.
Thì em phải tự đi xoay tiền để lo tháng 6 cho khách bay.
Còn bạn ấy cam kết là tháng 7, tháng 8 bạn ấy vẫn có vé để cho khách em bay tháng 7, tháng 8.
Nhưng đến cuối tháng 6 em có nhắn tin hỏi và gọi điện hỏi liên tục.
Thì bạn ấy bảo là bây giờ bạn ấy không xoay được, không làm gì được.
Thích làm gì thì làm, bạn ấy cũng không giả vé cho em.
Gọi thì bạn ấy thách thức, bạn ấy bảo là bây giờ không có tiền đâu.
Nếu thích kiện thì cứ kiện đi.
Thậm chí là xúc phạm, lăng mạ rồi chửi bới gia đình em rất là nhiều.
Chị Hồng cho biết đã làm đơn tố giác tội phạm về hành vi lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản lên cơ quan công an.
Em biết được là bạn ấy vẫn đi lừa tiếp, không phải mỗi bản thân em.
Bởi vì là trước em này có một đơn vị ở trên Hà Đông cũng đã làm đơn tố cáo.
Số tiền cũng rất là lớn, hơn 900 triệu.
Một đơn vị nữa ở Vĩnh Yên là gần 226 triệu.
Và hai đơn vị đấy cũng như em, cái mô hình hình thức lừa cũng giống em.
Là đưa vé giả, sau đó là không giả được thì viết giấy lợ.
Viết giấy nợ không trả được thì lại đi cùng với mẹ đến để thỏa thuận là cho xin trả dần.
Thế nhưng mà đến thời điểm mà để xin trả dần thì cũng không hề thực hiện cái món trả đấy.
Sau đó là cắt đứt liên lạc.
Một người khác cũng tố cáo người này đã lợi dụng lòng tin để mời mọi người chung vốn ôm vé máy bay.
Hứa hẹn lãi cao.
Sau đó nhận được tiền thì mất hút.
Và ngoài ra một số bạn nữa thì các bạn ấy không nói, nhưng mà khi mà vấn đề phát sinh ra thì mới biết là bạn ấy đi tiếp xúc với từng nhóm người trong công ty để là hỏi mượn. Thế mà khi là đến tháng, nhớ không nhầm thì tầm đến tháng 10 thì là bạn ấy phát sinh cái vấn đề ở công ty là làm vé sai và thất thoát cho công ty thì công ty cho bạn ấy nghỉ.
Và cũng tính ra là thất thoát của công ty cũng đến 700 triệu.
Cũng có ghi nợ giống như chị Hồng.
Thì khi mà bạn ấy nghỉ thế thì bạn ấy có lên cái nhóm chung.
Bạn ấy làm một cái nhóm chung với những người mà cho như bọn em cho mượn tiền ấy.
Thì bạn ấy bảo là bây giờ thì em có vấn đề như thế.
Thì tất cả những lời hứa của em thì em vẫn giữ nguyên.
Và mọi người cứ yên tâm ở em nhé.
Hiện cơ quan công an đang tiến hành làm rõ sự việc này.
chuyên hình công an nhân dân sẽ thông báo
Thông tin chi tiết ở các chương trình khác.
Nhiều người đã bị lừa.
Nhưng vẫn còn có nhiều người khác đang tiếp tục bị lừa.
Vậy câu hỏi được đặt ra là làm thế nào để tránh những cái bẫy khi đặt mua các sản phẩm du lịch trực tuyến?
Đừng có để lòng tin nó quá.
Mà mình phải xác thực thật nhiều nơi để rồi mới đưa ra hành động.
Thì điều đáng tiếc của em ở đây là mình đi tin tưởng người nhanh quá.
Không chỉ tin bạn đấy mà có những người bạn bè của mình đã tin bạn đấy.
Mình tin những người bạn của mình, thành ra mình hành động.
Người ta thường là tạo niềm tin lúc ban đầu rất là vững chắc trước.
Để cho mình không còn nghi ngờ gì nữa.
Và thậm chí thì là người ta lường tỏ ra là người ta rất là có năng lực trong công việc.
Thì để khi mà người ta gửi vé giả cho mình bằng thật.
Mà mình check trên hệ thống là vé chưa thấy có hiệu lực để có thể bay.
Nhưng mà mình hỏi thì người ta rất là hứa hẹn là yên tâm.
Không có vấn đề gì xảy ra ở đây cả.
Mình phải mua của các thương hiệu, các cái công ty du lịch có uy tín.
Mình sẽ phải.
Xem là những cái nơi bán ấy là có đăng ký kinh doanh ở trên hệ thống.
Và có cái giấy phép du lịch hay không.
Du lịch nội địa hoặc là du lịch quốc tế.
Cái thứ hai, một cái nữa là xem là cái deal đấy là nó có sắc thật hay không.
Bảo ví dụ như là vé máy bay.
Thì nó sẽ phải là có mã code.
Và sau khi có mã code của hàng không.
Thì hoàn toàn có thể gọi lên cái đường dây nóng của hàng không.
Để xác nhận xem đây có phải mã code thật.
Hay là chỉ là code ảo.
Về khách sạn thì nó sẽ tương đối khó.
Bởi vì khách sạn thì có thể là người ta sẽ mua bán là qua voucher.
Hoặc là qua cái code đặt phòng khách sạn thì khó xác thực hơn.
Tuy nhiên nó có một cái lưu ý là bình thường những cái đối tượng này này.
Để mà bán được nhiều thì sẽ có được một cái mức giảm giá vô cùng lớn.
Thấp hơn hẳn so với cả giá thị trường.
Thì cái này là cái mà.
Mọi người phải hết sức cảnh giác tránh cái chuyện là ham rẻ.
Ví dụ như ở thị trường là bán là đang khoảng tầm 2 triệu.
Mà anh lại chỉ bán khoảng 1 triệu thôi.
Thì sẽ phải là đặt câu hỏi là tại sao lại rẻ được là như thế.
Và tôi nghĩ là cái này thì nếu mà có cái sự nghi ngờ hoặc là có những cái giao dịch lớn ấy.
Thì mình có thể mình sẽ thậm chí là tránh cái chuyện là chuyển tiền mà không có xác minh.
Mà mình có thể đến hẳn cái nơi trụ sở của họ.
Và để xác thực là cái tính pháp.
Cũng như là những cái giao dịch xem là nó thật.
Thì lúc đấy mình mới có giao dịch chuyển tiền.
Không chỉ với các sản phẩm du lịch.
Việc mua bán dịch vụ trực tuyến đang là xu thế.
Bởi có nhiều lợi ích.
Tuy nhiên, đây cũng là mảnh đất màu mỡ để những kẻ lừa đảo lợi dụng trục lợi.
Chúng tôi mong rằng tất cả chúng ta đều luôn giữ được sự tỉnh táo.
Để tránh xa những cái bẫy lừa đảo này.
Còn bây giờ, thời lượng dành cho chương trình An ninh mạng tuần này cũng đã hết.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.